Mở đầu sẽ là thông tin về dịch bệnh COVID-19.
Vào sáng nay, Bộ Y tế cho biết Việt Nam đến nay đã ghi nhận 422.469 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 210.989 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Đó là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Con Tum.
Và trong 24 giờ qua đã thực hiện 624.775 xét nghiệm cho 706.629 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay đã thực hiện là 12.147.137 mẫu cho 31.447.580 lượt người.
Thưa quý vị, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Đã thống nhất tăng cường số lượng người giao hàng công nghệ.
Được gọi là shipper được phép hoạt động tại thành phố Thủ Đức và 7 quận huyện vùng đỏ.
Để đáp ứng nhu cầu mua nhu yếu phẩm hàng ngày của người dân.
Trong thời gian tăng cường các biện pháp giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Tổ công tác và lãnh đạo tp hcm thống nhất sẽ xem xét tăng cường đội ngũ shipper.
Nhưng phải trên tinh thần đảm bảo an toàn tuyệt đối, không để lây lan dịch bệnh.
Cụ thể, các xã phường phải tổ chức và giao các trạm y tế lưu động do lực lượng quân y phụ trách.
Xét nghiệm hàng ngày đối với các shipper.
Sở Y tế khẩn trương kết nối dữ liệu xét nghiệm với dữ liệu của Công an tp Hcm.
Để đối chiếu phải kiểm soát người di chuyển trên đường và người dân thành phố nói chung.
Công an tp Hcm được giao chỉ đạo công an các quận huyện xuống đến các xã phường.
Kiểm soát chặt chẽ số lượng shipper đăng ký hoạt động.
Và ứng dụng triệt để các giải pháp công nghệ để quản lý chặt chẽ hoạt động này.
Vào ngày 28 tháng 8 năm 2021.

Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra tại ấp Bình Thành A và ấp Bình Thành B, xã Bình Thạnh.
Trước đó vào ngày 16 tháng 8, thành phố Hồng Ngự tổ chức tầm soát dịch bệnh trong cộng đồng lần thứ hai.
Tại xã Bình Thạnh thì phát hiện 13 trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Tại ấp Bình Thành A và ấp Bình Thành B.
Nguồn lây ban đầu được xác định xuất phát.
Từ đám tang tại nhà ông Nguyễn Văn Mẩn, chú tại ấp Bình Thành B, xã Bình Thạnh.
Trước đó, mẹ ruột của ông Mầng mất tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Cả ông Mẩng và mẹ ruột đều có kết quả xét nghiệm PCR âm tính với covid mười chín.
Vào ngày 6 tháng 8, khi về địa phương, ông Mẩn đã không chấp hành quyết định cách ly tại nhà.
Nhiều lần tụ tập đông người nhậu nhẹt trong quá trình tổ chức đám tang mẹ ruột.
Tính đến ngày 26 tháng 8, ổ dịch tại ấp Bình Thành A và ấp Bình Thành B đã phát hiện 23 ca F0.
Kf 1 và 169 kf 2.
Thưa quý vị, vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại một cơ sở kinh doanh đồ cũ nằm trên đường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Sau một tiếng nổ lớn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Định.
Đã điều động 8 xe cứu hỏa cùng với hơn 70 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp với các lực lượng tại chỗ khẩn trương dập lửa.
Đồng thời kiểm soát đám cháy không để lan rộng ra khu vực nhà dân xung quanh.
Tuy nhiên, do bên trong ngôi nhà có chứa nhiều vật dụng dễ bắt lửa.
Nên ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng, bao trùm toàn bộ ngôi nhà.
Đến sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang tiếp tục dập lửa.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định vừa quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 trên phạm vi toàn huyện Phù Cát để phòng chống dịch COVID-19 từ 0 giờ ngày 29 tháng 8.
Quyết định trên được đưa ra khi địa phương này phát hiện trường hợp F tại một công ty may có hơn 2.000 công nhân.
Kể từ giờ ngày 29 tháng 8 thực hiện giãn cách xã hội trong 15 ngày.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trên phạm vi toàn huyện Phù Cát.
Theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, khu phố cách ly với khu phố.
Thôn xóm cách ly với thôn xóm, xã phường cách ly với xã phường, huyện Phù Cát cách ly với các huyện thị xã.
Phân xưởng nhà máy sản xuất phải đảm bảo khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang.
Thực hiện khử trùng, diệt khuẩn theo quy định.
Yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch xét nghiệm diện rộng.
Căn cứ kết quả đợt cao điểm xét nghiệm lần này thì lãnh đạo thành phố sẽ có quyết định.
Tiếp tục giãn cách xã hội toàn thành phố nữa hay không.
Đợt xét nghiệm diện rộng này sẽ được triển khai từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Dự kiến sẽ lấy 1.500.000 mẫu tại các khu vực có nguy cơ cao của 12 quận bao gồm.
Thanh Xuân, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hà Đông, Ba Đình, Cầu Giấy.
Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm, Long Biên, Tây Hồ.
Mục tiêu là khẩn trương, kịp thời đánh giá dịch tễ, bóc tách các trường hợp F ra khỏi cộng đồng.
Để thực hiện cách ly điều trị theo quy định của Bộ Y tế khi tiến hành phong tỏa toàn thành phố.
Để thực hiện đợt cao điểm xét nghiệm này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Y tế là cơ quan tham mưu.
Chỉ đạo việc điều phối, phân luồng, xét nghiệm cho các đơn vị y tế của thành phố.
Bệnh viện tư nhân, phòng khám tư nhân và các bệnh viện cơ sở y tế của bộ.
Ngành trung ương đóng trên địa bàn.
Chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội và các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã.
Đảm bảo đầy đủ điều kiện để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm theo kế hoạch.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu tiếp tục tập trung mọi nguồn lực.
Tranh thủ từng phút từng giờ bằng mọi biện pháp tận dụng tối đa thời gian vàng.
Các ngày giãn cách xã hội để thực hiện xét nghiệm nhằm phát hiện, bóc tách kịp thời.
Các trường hợp F0 khỏi cộng đồng để thực hiện cách ly, điều trị theo quy định của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, nhằm san sẻ một phần khó khăn với người dân do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Ngày 28 tháng 8, Công an phường 8, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã đến thăm và tặng một số.
Nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân có hoàn cảnh khó khăn đang thuê trọ trên địa bàn phường.
Tại đây, công an phường đã thăm hỏi, động viên tinh thần những người dân đang thuê.
trọ trên địa bàn phường
Các khóm trên địa bàn phường với nhiều hoàn cảnh khó khăn như.
Làm thợ hồ, làm thuê, giúp việc nhà, bán vé số và trao tặng một số nhu yếu phẩm như gạo.
Mì gói, nước mắm, nước tương. Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng tuyên truyền nhắc nhở vận động.
Người dân nghiêm chỉnh chấp hành theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, tuân thủ các.
Khuyến cáo hướng dẫn của Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh COVID-19 và nâng cao ý thức cảnh giác.
Phòng chống tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương. Hiện tại địa bàn phường có.
Trên 170 nhà trọ với hơn 1.500 người dân đang ở lại trọ trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tính từ khi giãn cách xã hội đến nay, công an phường 8 đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường 8.
Vận động, trao tặng đến người dân trên 5.000 phần quà với tổng số tiền là 1,2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, những ngày này, các cánh đồng lúa tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đang bước vào vụ thu hoạch.
Vậy làm thế nào để người nông dân vừa thu hoạch được lúa vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch?
Là câu hỏi mà nhiều người dân đang đặt ra trong thời điểm này.
Tuy nhiên, với phương án của chính quyền địa phương, sự chung tay của tất cả các lực lượng trên địa bàn.
Đặc biệt là lực lượng công an xã đã tích cực hỗ trợ cho nhân dân thu hoạch và vận chuyển lúa về tận nhà.
Tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, hơn 350 hecta lúa đã chín rộ.
Thế nhưng không mấy người dân được phép ra đồng.
Mọi công việc từ thu hoạch đến vận chuyển đều do địa phương điều phối.
Cả đời gắn với nghề nông, nhưng chưa bao giờ bà Thịnh lại có cảm giác ngày mùa đặc biệt đến thế.
Và càng đặc biệt hơn khi hai xào lúa của gia đình bà được chính các cán bộ chiến sĩ công an xã, dân quân.
Tại địa phương hỗ trợ thu hoạch.
Bình thường thì cũng tự mình thuê họ đem về, nhưng mà gặp đây thì cũng đỡ hơn. Chứ còn mùa dịch là khó khăn hơn, nhưng mà gặp có bao nhiêu công an giúp là thấy.
Thành phố Đà Nẵng có khoảng 2.000 hecta vụ lúa hè thu đang đến mùa thu hoạch.
Trong bối cảnh giãn cách toàn xã hội, người dân chỉ được phép lần lượt ra đồng khi có sự đồng ý của trưởng thôn.
Thấu hiểu và chia sẻ vất vả của bà con, công an các xã trên địa bàn.
Đã tích cực xuống đồng cùng nông dân khuân vác vận chuyển về đến tận nhà.
Cách làm này vừa thu hoạch lúa kịp vụ, vừa đảm bảo an toàn phòng dịch. Mùa việc về gặt hết là thôn phải điều hành mùa việc. Khi tới ruộng thì mới cho phép người nấy xuống ruộng, và xong là phải thôn phải điều hành trở về tới nhà thì.
Công an phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, tp hcm đã gửi danh sách các gói combo thực phẩm đến người dân trên địa bàn.
Thông qua nhóm Zalo của cảnh sát khu vực.
Khi tiếp nhận đơn hàng, công an phường tiến hành lên danh sách các nhu yếu phẩm cần thiết.
Và thông báo cho nhà cung cấp, sau đó nhận và chuyển trực tiếp đến tay từng gia đình sớm nhất có thể.
Để thực phẩm luôn được tươi ngon.
Để đảm bảo được cái nhu cầu của tất cả mọi người dân, không để lại ai ở phía sau.
Thì chúng tôi cũng chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát khu vực đến từng nhà.
Trao đổi qua điện thoại, Zalo để nhận đơn hàng.
Với những cái hộ khó khăn thì chúng tôi xin Mặt trận Tổ quốc tạm ứng trước cái số tiền.
Sau đó thì chúng tôi giao lại thực phẩm cho các hộ dân.
Cái nhu cầu của người dân rất là cao nên là tinh thần phục vụ của cán bộ chiến sĩ chúng tôi.
Hết sức là nỗ lực để đáp ứng được phần nào cái nhu cầu của người dân.
Vì đặc thù công việc phải trực chiến tại đơn vị.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an phường chưa đi chợ bao giờ.
Song tất cả đều đã nỗ lực hết mình bằng sự cảm nhận có đôi chút vụng về.
Để lựa chọn những rau củ quả tươi nhất cho bà con.
Từ trước đến nay thì là cũng có gia đình thì là việc đi chợ.
Và những việc này thì có hậu phương chăm lo phía sau.
Nhưng mà cũng là vì nhiệm vụ và đảm bảo cho bà con nên là sức trẻ nữa.
Thì cũng có một cái bác đó thì cũng lớn tuổi.
Thì bác cũng nói là nhờ mua cam giùm hộ cho bác.
Nhưng mà thật chất là khi mình giao tới thì là bác lại tặng ngược lại cho mình.
Bây giờ con có rồi, 5 phút nữa con chạy tới hẻm.
Ở nhà mình ra lấy giùm con nha. Em giao luôn nha. Dạ, 300.
4.000 con ứng trước rồi. Dạ dạ dạ.
Thì rất là cảm ơn mấy anh chị bên công an đã hỗ trợ cho mấy em rất là nhiều.
Cũng sử dụng những cái thực phẩm trong ngày, vài ngày, một hai ngày thôi.
Không có thể nấu ăn này nọ kia.
Thì sự giúp đỡ của mấy anh là rất là.
Rất là quý giá đối với tụi em.
Bên cạnh việc đi chợ thay nhân dân.
Công an phường Cầu Ông Đảnh cũng tranh thủ ngoài thời gian trực chốt.
Để mua và chuyển các đơn thuốc đến tận tay những gia đình có người bị bệnh.
Đặc biệt là những cụ lớn tuổi trên địa bàn.
Đồng thời hỗ trợ nhu yếu phẩm đến những khu dân cư có hoàn cảnh khó khăn.
Hết mình hỗ trợ để nhân dân vượt qua giai đoạn cao điểm của dịch bệnh.
Dân ở chỗ tổ chị thì người nào cũng vậy, an tâm.
Và cũng ở trong nhà.
Tuân thủ chỉ thị 16.
Và cũng chờ coi như là đó, giống như là đưa đơn nè.
Mua lương thực thực phẩm để đến tận tay người dân.
Sáng vừa mới đặt thuốc, nhà mới đặt thuốc.
Là chưa là có liền.
Rất là tốt cho ba mẹ vợ, ba mẹ của anh.
Tất cả nó đều cái thiếu thốn.
Trong những cái khu này là cái khu dân gặp nhiều khó khăn.
Thay mặt khu phố là cũng cảm ơn.
Lực lượng công an cũng là hỗ trợ.
Giúp cho cô.
Những cái hộ cũng như nhân dân khó khăn.
Trong cái giai đoạn thực hiện chỉ thị 16.
Những việc làm trên chỉ là một trong những hình ảnh đẹp.
Mà thời gian qua các chiến sĩ công an đã và đang nỗ lực hết mình.
Vượt qua khó khăn nguy hiểm để thực hiện.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.
Tiếp tục là thông tin về công tác phòng chống dịch bệnh tại miền Tây Nam Bộ.
Lực lượng công an Hậu Giang những ngày này.
Vừa phải căng mình ở các chốt cửa ngõ.
Vừa phân công chiến sĩ để bảo vệ hơn 100 chốt thuộc vùng xanh.
Thực tế là gần như không xuất hiện ca nhiễm mới tại các khu vực được bảo vệ.
Đã cho thấy hiệu quả của chủ trương này.
Thành phố Vị Thanh, trung tâm của tỉnh Hậu Giang.
Từ khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát đến nay.
Chỉ ghi nhận một ca dương tính với SARS-CoV-2.
Những ngày qua, cán bộ chiến sĩ công an từ tỉnh đến cơ sở.
Trực 24 trên 24 tại 10 chốt bảo vệ vùng xanh.
Trên nguyên tắc không có ngoại lệ hay vùng cấm. Ví dụ những trường hợp là chở hàng hóa thiết yếu này, những hàng hóa trường hợp chở công nhân để thực hiện một cung đường hai điểm đến, những trường hợp mà giao hàng hóa thiết yếu. Còn đối với những trường hợp mà xe tải thì anh em sẽ kiểm tra về.
Tức là luồng xanh, có luồng xanh thì mới cho phương tiện vào hoạt động trong địa bàn. Trường hợp thứ hai là anh em sẽ kiểm tra bất kỳ những phương tiện có phải là chở hàng hóa thiết yếu hay không. Tại huyện Vị Thủy.
Sau khi ghi nhận các ca nhiễm Covid-19 tại thị trấn Nàng Mau và xã Vị Thắng.
Công an huyện siết chặt vòng ngoài.
Đồng thời lực lượng công an cơ sở tăng cường kiểm tra chặt chẽ.
Không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Chúng tôi đến từng hộ gia đình, từng trường hợp một.
Để giải thích, vận động, tuyên truyền cho họ hiểu.
Và họ chấp hành tốt theo cái quy định của là y tế về việc đưa đi cách ly tập trung.
Quá trình tiếp xúc thì chúng tôi vẫn đảm bảo giữ được khoảng cách.
Thực hiện tốt cái 5K, vệ sinh khử khuẩn.
Đến nay, công an Hậu Giang đã tham mưu lập ra 100 chốt vùng xanh.
Và 57 chốt kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ ra vào địa bàn.
Ngoài ra tại các vùng giáp ranh với các tỉnh lân cận.
Lực lượng công an còn ngày đêm tuần tra đảm bảo an ninh trực tự.
Bảo vệ vùng xanh, từng bước đẩy lùi chiến thắng dịch bệnh.
Theo đó, thành phố huy động dự phòng hơn 2.160 phương tiện.
Trong đó có 1.011 xe tải và hơn 1.150 xe chở khách.
Bao gồm cả người lái của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải dự phòng 100 xe tải vận chuyển trang thiết bị phục vụ y tế.
Xe ô tô con loại 5 phục vụ vận chuyển mẫu sinh phẩm.
Và đội phản ứng nhanh của CDC Hà Nội trong công tác truy vết 90 xe tải vận chuyển oxy y tế.
Để vận chuyển bệnh nhân f không triệu chứng, mức độ nhẹ và trung bình.
Dự kiến bố trí 350 xe ô tô, trong đó gồm 100 xe 5 chỗ ngồi và 250 xe buýt.
Để vận chuyển bệnh nhân F nặng cần thở oxy, dự kiến sử dụng 170 xe ô tô.
Để vận chuyển bệnh nhân F rất nặng cần thở máy xâm nhập, bệnh nhân nguy kịch và chạy ecmo.
Đề nghị Sở Y tế sử dụng xe cứu thương chuyên dụng để vận chuyển lương thực, thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu.
Trường hợp điều phối hàng hóa trên địa bàn thành phố sẽ dự phòng 450 xe tải các loại.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa ban hành văn bản bãi bỏ quy định tất cả phương tiện.
Từ các tỉnh thành khác đến Cần Thơ để giao nhận hàng hóa đều phải đăng ký trước.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ giao giám đốc Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Sở Công Thương.
Ban quản lý các khu chế xuất và khu công nghiệp xây dựng phương án tổ chức giao thông.
Kiểm soát dịch bệnh đối với hoạt động vận tải hàng hóa bằng ô tô trên địa bàn cho phù hợp với quy định của Trung ương.
Đảm bảo các nội dung thực hiện hướng dẫn phân luồng cụ thể đối với các phương tiện không thực hiện giao nhận hàng hóa tại Cần Thơ.
Tổ chức các điểm tập kết, tập chuyển và tập trung giao nhận hàng hóa tại khu công nghiệp, siêu thị để giảm áp lực ùn tắc giao thông tại các điểm tập kết.
Trung chuyển và giao nhận hàng hóa ở vị trí các cửa ngõ ra vào thành phố Cần Thơ, làm việc với doanh nghiệp kinh doanh vận tải để trao đổi.
Thống nhất phương án quản lý việc cách ly, sinh hoạt, ăn, ngủ nghỉ của người trên phương tiện giao thông khi tham gia việc giao nhận hàng hóa trên địa bàn.
Quản lý lập danh sách cụ thể và thực hiện xét nghiệm nhanh hoặc bằng phương pháp real time.
Pcr đối với người trên phương tiện do Sở Giao thông Vận tải quản lý, nhân viên vận chuyển, giao nhận hàng hóa như shipper do Sở Công Thương quản lý.
Còn theo báo cáo của Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam, chỉ tính riêng trong 2 tháng qua, Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam đã đồng hành cùng nhân dân các tỉnh.
Vận chuyển miễn phí gần 1.000 tấn hàng hóa là nhu yếu phẩm, trang thiết bị y tế vào hỗ trợ nhân dân các tỉnh phía Nam chống dịch COVID-19.
Tiếp tục chung tay cùng cả nước hướng về miền Nam ruột thịt, vào khoảng 7 giờ sáng nay ngày 29 tháng 8 tại ga Giáp Bát, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức xếp và vận chuyển hơn 100 tấn hàng hóa.
Chủ yếu là gạo, dầu, mì tôm của chính quyền và nhân dân tỉnh Sơn La hỗ trợ nhân dân các tỉnh phía Nam là Đồng Nai, Bình Dương chống dịch.
Cùng ngày, vào lúc 8 giờ 30 phút tại ga Yên Viên, Tổng công ty Đường sắt cũng tổ chức xếp và vận chuyển miễn phí gần 200 tấn hàng hóa là nhu yếu phẩm của nhân dân tỉnh Bắc Kạn hỗ trợ bà con thành phố Hồ Chí Minh chống dịch do ảnh hưởng của dịch Covid-19 kể từ ngày 25 tháng 8.
Đường sắt Việt Nam.
Thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện xe mô tô, xe gắn máy của Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 14 tháng 9, các đơn vị thuộc Công an thành phố Hải Phòng đã ra quân tổng kiểm soát phương tiện mô tô, xe gắn máy.
Đến nay thì đã sau một thời gian ra quân thì công an Hải Phòng đã xử lý nhiều phương tiện mô tô, xe gắn máy với lỗi vi phạm khá phổ biến như là lạng lách, đánh võng.
Không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định. Và điều đáng nói, đa phần số người vi phạm bị xử lý đang trong độ tuổi là học sinh, sinh viên.
Không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng.
Đặc biệt, nhiều trường hợp vi phạm là các em học sinh chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện.
Trường hợp này đang là học sinh cấp 3.
Chưa đủ tuổi.
Nhưng lý do em sử dụng xe mô tô là do các bạn cùng lớp đều có xe như thế này hết rồi.
Việc các em học sinh chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện mô tô, xe gắn máy tham gia giao thông đã trở thành nỗi ám ảnh với nhiều người dân mỗi khi ra đường, không chỉ tại thành phố Hải Phòng.
Tôi là người dân sinh sống ở đây. Tôi thấy là các cháu thanh.
Thiếu niên này, hay lạng lách đánh võng này, rồi phóng nhanh vượt ẩu này, rồi vượt đèn đỏ này, không đội mũ bảo hiểm này.
Tôi thấy nhiều cái mà xảy ra tai nạn không lường đến với các cháu, với những người đi đường xung quanh.
Điều đáng nói, trong quá trình xử lý vi phạm đối với các trường hợp là các em trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Nhiều phụ huynh bày tỏ quan điểm không nên xử phạt với trường hợp này mà chỉ tuyên truyền nhắc nhở.
Lực lượng chức năng Hải Phòng đã giải quyết vấn đề này như thế nào?
Trong quá trình thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát, một số phụ huynh của thanh thiếu niên vi phạm.
Có ý kiến cho rằng các cháu nhỏ tuổi chưa nhận thức đầy đủ, không nên xử phạt, chỉ nhắc nhở.
Đồng thời bày tỏ lo ngại.
Sau khi bị xử phạt, các cháu sợ bố mẹ, dẫn đến những suy nghĩ và hành động tiêu cực.
Đối với những trường hợp này, lực lượng cảnh sát giao thông đều cố gắng giải thích, vận động.
Để phụ huynh hiểu, chấp hành và ủng hộ.
Từ đó có biện pháp giáo dục con em mình sao cho phù hợp để vừa có tính răn đe.

Hàng chục phương tiện xe gắn máy đã bị tạm giữ sau một tuần ra quân thực hiện tổng kiểm soát tại thành phố Hải Phòng.
Hiện nay đang là tuần đầu tiên triển khai kế hoạch.
Tuy nhiên, lực lượng công an Hải Phòng đã xác định tình trạng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Với tốc độ cao gây mất an ninh trật tự trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chính vì vậy, mục tiêu của đợt tổng kiểm soát là sẽ xử lý và giải quyết triệt để vấn nạn này. Đợt thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát trong cái thời gian ngắn nhằm giải quyết cơ bản một số nguy cơ gây.